Phát biểu khai mạc hội thảo chuyên đề phân cấp quản lý ở Lào và Việt Nam.
Những bài học kinh nghiệm của Quốc hội trong phân cấp quản lý ở cấp tỉnh, thành phố và của chính phủ ở cấp trung ương, tỉnh, huyện, xã.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã chỉ rõ.
Hội thảo này thể hiện vai trò trách nhiệm của Quốc hội hai nước đối với những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Trong công tác quản lý nhà nước và là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Giữa Quốc hội và Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Đồng chủ trì hội thảo có Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào Fani Iathotu.
Để cụ thể hóa các quy định của Hiến pháp 2013, Luật tổ chức chính quyền địa phương được ban hành năm 2013.
Đã khắc phục những bất cập tồn tại của luật tổ chức Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân năm hai nghìn mười.
Tiếp tục đổi mới tổ chức và hoạt động của chính quyền địa phương nhằm nâng cao quyền tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm và hiệu lực hiệu quả quản lý.
Của chính quyền địa phương, tạo điều kiện hơn cho việc phân công phân cấp quản lý.
Của bộ máy hành chính nhà nước từ trung ương đến địa phương.
Quốc hội Việt Nam trân trọng và vui mừng trước những thành tựu mà nhân dân các dân tộc Lào.
Đã đạt được trong thời gian vừa qua. Trong không khí trang trọng và thắm tình hữu nghị anh em.
Tại cuộc hội thảo này.
Thay mặt lãnh đạo Quốc hội Việt Nam, tôi xin khẳng định.
Quốc hội Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ hơn nữa với Quốc hội nước Cộng hòa.
Dân chủ Nhân dân Lào, kế thừa và phát huy những kinh nghiệm, kết quả hợp tác giữa hai quốc hội.
Từ những khóa trước, tích cực góp phần củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trong giai đoạn mới.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn tại hội thảo này, các đại biểu Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành và địa phương, các chuyên gia trong lĩnh vực quản lý nhà nước.
Của Việt Nam và Lào sẽ trao đổi kinh nghiệm thực tiễn và làm sáng tỏ những vấn đề liên quan đến phân cấp.
Quản lý giữa Quốc hội và Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, thành phố, giữa Chính phủ và Ủy ban nhân dân.
Các cấp tỉnh, huyện, xã. Đây là hội thảo lần thứ hai trong nhiệm kỳ Quốc hội Việt Nam khóa 14.
Và Quốc hội Lào khóa 8 là một trong những hoạt động chính trị quan trọng nhân kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.